Tính đến thời điểm hiện tại trên địa bàn tỉnh Quảng Nam, mưa lớn trên diện rộng cùng với lượng nước từ các hồ chứa thủy điện xả về đã khiến nhiều khu dân cư bị cô lập.
Do ảnh hưởng của mưa lớn cộng với việc các thủy điện Đắc Mi, A Vương, sông Bung Bốn xả lũ trong những ngày qua đã khiến nước lũ trên sông Vu Gia, đoạn chảy qua địa bàn huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam dâng cao.
Ở mức sấp xỉ báo động 3. Hầu hết các tuyến đường ngập sâu trong nước đã khiến đời sống của người dân gặp nhiều khó khăn.
Tính mạng cũng như tài sản của bà con. Trước những diễn biến phức tạp của tình hình mưa lũ, Ủy ban Nhân dân huyện Đại Lộc đã cho học sinh trên địa bàn nghỉ học để bảo đảm an toàn. Đồng thời, đã chỉ đạo các đơn vị địa phương chủ động ứng phó và khắc phục nhanh hậu quả sau khi nước rút, giúp nhân dân ổn định sản xuất và sinh hoạt.